Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội sẽ hoàn trả toàn bộ tiền vé đối với hành khách đã mua vé tàu SE 35, SE 36, IB 3 và IB 4.
Thông tin từ Công an tỉnh Kon Tum cho biết, sáng ngày 20 tháng 2, đơn vị phối hợp với Sở Y tế, Sở Ngoại vụ và Trung tâm Y tế huyện Đắk Glei đã tiến hành làm thủ tục đưa thi thể hai vợ chồng du khách mang quốc tịch Đức tử vong do tai nạn trên đèo Lò Xo vào chiều ngày 19 tháng 2 về bảo quản tại thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào khoảng 14 giờ ngày 19 tháng 2, ông Johan Maximilian, 32 tuổi, chở theo vợ là bà Jasmine Hanning, 32 tuổi, quốc tịch Đức, điều khiển xe mô tô trên đường Hồ Chí Minh hướng từ Kon Tum đi Đà Nẵng đã va chạm với xe ô tô do ông Phạm Văn Mạnh, trú tại Nam Định điều khiển hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến bà Jasmine Hanning tử vong tại chỗ, ông Johan Maximilian tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện nay Sở Ngoại vụ tỉnh Con Tum đang liên hệ với lãnh sự quán Đức tại tp Hồ Chí Minh để thông báo cho gia đình.
Vụ việc đang được công an tỉnh Con Tum tích cực điều tra làm rõ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có một thực tế là mỗi ngày khi ra đường phải lưu thông cạnh xe container chở hàng.
Người dân thật sự lo ngại bởi nguy cơ va chạm, tai nạn có thể xảy đến khó lường trước được.
Cụ thể, chỉ cần hành động bất cẩn không khóa chốt định vị thùng hàng đã tiềm ẩn bao nguy cơ dẫn đến tai nạn.
Khi lưu thông qua ngã tư Linh Xuân, quận Thủ Đức, bất ngờ đánh rơi thùng hàng.
Rất may mắn, vụ tai nạn không có thương vong nhưng gây tâm lý bất an cho nhiều người xung quanh.
Em ngồi chạy xe ở đây. Lúc đó thì em thấy cái thùng nó văng ra thì em bỏ chạy thôi.
Ngoài những trường hợp may mắn như trên, thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành lân cận.
Đã xảy ra liên tiếp nhiều vụ tai nạn gây hậu quả đau lòng, bắt nguồn từ xe đầu kéo đánh rơi thùng hàng container khi đang lưu thông.
Và điều đáng trách là qua công tác kiểm tra, xử lý của lực lượng chức năng.
Phát hiện lỗi do nhiều tài xế cẩu thả khi không đóng chốt khóa an toàn cho thùng hàng trước khi di chuyển.
Một người một mọt á, mà xài chung một cái đầu cái á, thì nó rất dễ mình quản lý.
Mà bây giờ là cái mọt là nhiều nhiều tài xế nó trao đổi với nhau.
Hàng hóa này nó cắt tùm lum hết. Thì nhiều lúc mình không có chủ động được cái đó.
Chúng tôi cũng phát hiện.
Nhiều trường hợp tài xế không định vị cố định container và lập biên bản.
Đối với lỗi này thì quy định xử phạt là mức phạt là 2.500.000 đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Chỉ trong những ngày đầu năm 2020, qua lập chốt kiểm tra tại khu vực ra vào khu công nghiệp Hiệp Phước.
Công an huyện Nhà Bè đã phát hiện 18 trường hợp xe container không khóa định vị thùng hàng khi lưu thông.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều cụm công nghiệp.
Khu chế xuất, cảng biển với lượng hàng hóa thông thương mỗi ngày bằng phương tiện xe đầu kéo rất lớn.
Để phòng tránh xảy ra tai nạn, công an thành phố cần thường xuyên kiểm tra.
Xử lý các trường hợp xe đầu kéo vi phạm lỗi không khóa chốt cố định thùng container với trơ móc.
Phải xử lý kiên quyết từ những lỗi nhỏ, sơ đẳng mới tránh xảy ra những vụ tai nạn nghiêm trọng.